Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam và các đơn vị chủ đầu tư khẩn trương đánh giá, hoàn thiện hồ sơ.
Để điều chỉnh tốc độ khai thác tối đa lên 90 km một giờ đối với các tuyến cao tốc quy mô 4 làn xe phân kỳ vừa được đưa vào khai thác.
Phấn đấu hoàn thành ngay trước Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các chủ đầu tư, các cơ quan chuyên môn chủ động giả soát.
Cục Đường bộ Việt Nam đã phê duyệt phương án tổ chức giao thông.
Trên các tuyến cao tốc này bố trí các vị trí dừng xe khẩn cấp với khoảng cách từ 4 đến 5 km một điểm trên cùng một chiều xe chạy.
Các trạm dừng nghỉ đang được Bộ Giao thông Vận tải rà soát để triển khai đầu tư đồng bộ trên các đoạn tuyến đường bộ cao tốc.
Điểm cuối tại khoảng km 66 nút giao Hòa Liên thuộc địa phận xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Bộ Giao thông Vận tải tính toán sơ bộ tổng mức đầu tư khoảng hơn 3.000 tỷ đồng, bố trí từ nguồn ngân sách trung ương giai đoạn hai nghìn.
Để kịp thời xử lý các ùn tắc khi xe khách ra vào bến xe, tình trạng xe khách rùa bò, dừng đỗ đón trả.
Khách gây mất trật tự trên đường.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có kế hoạch lập 7 chốt tuần tra tại khu vực các bến xe khách lớn trên địa bàn thành phố.
Kế hoạch của Thanh tra Giao thông Hà Nội nêu rõ các đơn vị có liên quan là các đội nghiệp vụ.
Đội thanh tra giao thông trên địa bàn các quận huyện từ nay đến hết quý 1 năm 2024 có nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị tại vị trí địa bàn được giao phụ trách, phân luồng hạn chế ùn tắc giao thông, kiểm tra xử lý, giải tỏa các vi phạm trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Thời gian thực hiện các nhiệm vụ trên được kế hoạch đưa ra là sáng từ 6 giờ đến 9 giờ, chiều từ 16 giờ đến 19 giờ.
Tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chỉ dài khoảng 13 km nhưng lại có đến 19 điểm đường ngang giao cắt có mật độ giao thông đông đúc.
Hiện ngành đường sắt tập trung nâng cấp, sửa chữa nhiều hạng mục để bảo đảm an toàn giao thông qua khu vực này.
Khu vực Chánh Linh Đông thuộc thành phố Thủ Đức, công nhân kỹ thuật đang hoàn thiện những phần việc cuối sau khi thay các tấm đan bê tông, gắn thanh ray mới và lắp đặt hệ thống cảnh báo tàu đến gần.
hiện ngành đường sắt bắc nam qua địa bàn thành phố hồ chí minh chỉ dài khoảng mười ba km nhưng lại có đến mười chín điểm đường ngang giao cắt có một đội giao thông đông đúc
hiện ngành đường sắt bắc nam qua địa bàn thành phố thủ đức công nhân kỹ thuật đang hoàn thiện những phần việc cuối sau khi thay các tấm đan bê tông gắn thanh ray mới và lắp đặt hệ thống cảnh báo tàu đến gần
Bình quân mỗi 1 km đường sắt qua thành phố Hồ Chí Minh có hai vị trí đường ngang, mật độ giao thông luôn đông đúc.
Để tránh ảnh hưởng giao thông, phương tiện, thiết bị, nhân lực từ các tỉnh Bình Thuận, Đồng Nai, Bình Dương.
Được huy động chia thành nhiều mũi thi công, chủ yếu tập trung về đêm, bắt đầu từ 23 giờ đến trước 4 giờ sáng.

lắp đặt thiết bị cảm biến báo tàu tự động cột tín hiệu ngăn đường khi có sự cố trở ngại

Ngành đường sắt thi công xong các hạng mục lắp đặt thiết bị cảm biến báo tàu tự động, cột tín hiệu ngăn đường khi có sự cố trở ngại, cần chắn điện và xây mới 4 nhà gác chắn. Những giải pháp bảo đảm tuyệt.
Đối an toàn chạy tàu và không để xảy ra sự cố, trở ngại trên đường bộ.
Ngày 25 tháng 12, Công an huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Toản, sinh năm 1990.
Là Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Xín Mần.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hai kết quả điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra năm hai.
Mười tám tại thị trấn Cốc Pài, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xín Mần.
Trực tiếp phát hiện vụ việc khác có dấu hiệu tội phạm lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra năm 2021 tại Hội đồng Bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Sáng nay 26 tháng 12, phiên tòa phúc thẩm vụ chuyến bay giải cứu tiếp tục với phần tranh luận.
Mở đầu phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát cấp cao tại Hà Nội đã phát biểu quan điểm luận tội đối với các bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 12 năm 2022.
Năm bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiệm vụ được giao, nhận hối lộ gần 165 tỷ đồng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn 10,4 tỷ đồng.
Ba bị cáo là đại diện doanh nghiệp đưa hối lộ hơn 226,7 tỷ đồng.
Bốn bị cáo môi giới.
Hối lộ số tiền hơn 74,4 tỷ đồng.
Và hai bị cáo lừa đảo chiếm đoạt số tiền 24,5 tỷ đồng.
Bị cáo Phạm Trung Kiên đã nhận hối lộ của 18 cá nhân đại diện doanh nghiệp và một số khách lẻ.
Với tổng số tiền 42,6 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo này có hành vi mặc cả gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Đã nhận số tiền lớn, phạm tội nhiều lần.
Bản án sơ thẩm đã xét hết các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ cho bị cáo.
Thể hiện rõ nét sự khoan hồng.
Do đó không có căn cứ chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ mức án cho bị cáo.
Bị cáo Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Được viện kiểm sát đề nghị giảm hình phạt 3 đến 4 năm tù.
Tại phiên tòa sơ thẩm, ông Dũng bị tuyên phạt 16 năm tù về tội nhận hối lộ.
Đối với bị cáo Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo 1 năm tù.
Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện một kho hàng trữ gần 25 tấn nội tạng động vật đông lạnh.
Không nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác quản lý, kiểm soát thị trường, đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm vừa phát hiện tại kho lạnh của công ty trách nhiệm hữu hạn.
DECQB Logistics, phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức.
Đang trữ số lượng lớn hàng hóa là nội tạng động vật.
Gồm bao tử heo, nậm heo, lá sách bò, trứng gà non.
Tất cả không ghi xuất xứ, không ngày sản xuất, không hạn sử dụng, không hóa đơn chứng từ.
Tổng cộng thu giữ gần 25 tấn, trị giá hơn 2,4 tỷ đồng.
Lực lượng quản lý thị trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa để xử lý theo quy định.